Văn phòng Chính phủ và Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA đã tổ chức lễ ký biên bản triển khai dự án xây dựng hoạt động nhà nước chuyên nghiệp và hiệu quả nhằm cải thiện môi trường kinh doanh.
Mục tiêu của dự án là nâng cao chất lượng và tăng cường năng lực của công chức Văn phòng Chính phủ trong thực thi nhiệm vụ tham mưu tổng hợp, điều phối giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong quá trình xây dựng, ban hành và thực thi cơ chế chính sách.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ nhấn mạnh, Nhật Bản là nước có nhiều kinh nghiệm và rất thành công trong xây dựng và phát triển chính phủ điện tử.
Vì vậy, thông qua sự hỗ trợ của biên bản dự án được ký kết sẽ giúp cho cán bộ công chức Văn phòng Chính phủ được bổ sung thêm kiến thức, kinh nghiệm trong lĩnh vực xây dựng chính phủ điện tử, cải cách hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh, phục vụ đắc lực cho công tác tham mưu, giúp việc Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ông Kitaoka Shinichi, Chủ tịch cơ quan JICA cho biết, dự án sẽ thông qua các chương trình đào tạo tại Việt Nam và Nhật Bản dành cho các cán bộ của Văn phòng Chính phủ cũng như các bộ ngành có liên quan để chia sẻ các kinh nghiệm của Nhật Bản trong xây dựng chính phủ điện tử, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.